Trước những diễn biến khó lường của mưa bão, Trung tâm Phòng chống lũ lụt và khắc phục hạn hán Trung Quốc đã quyết định duy trì ứng phó bão lũ khẩn cấp ở mức 3 tại các tỉnh Phúc Kiến và Quảng Đông, mức 4 ở Chiết Giang, Quảng Tây và Hải Nam.
Bão Sao La, cơn bão thứ 9 ảnh hưởng tới Trung Quốc trong năm nay, đang di chuyển dần ra biển sau khi đổ bộ vào thành phố Châu Hải, tỉnh Quảng Đông vào chiều ngày 2 tháng 9.
Trong khi đó, bão Haikui đổ bộ vào Đài Loan, Trung Quốc vào ngày hôm qua được dự báo mang theo gió mạnh và mưa lớn khi ảnh hưởng tới các tỉnh Phúc Kiến và Quảng Đông. 整个 道路 是车子 没有办法 往前，而 且呢， 如果 一直 往前 的话，
Chính quyền các tỉnh Phúc Kiến, Quảng Đông và Chiết Giang được khuyến cáo thực hiện các biện pháp đề phòng bão Haikui và mưa lớn kéo dài.
Trung tâm Phòng chống lũ lụt và khắc phục hạn hán Trung Quốc đã cử các nhóm công tác tới ba tỉnh trên.